Tình huống diễn ra tại một khu dân cư.
Thấy người phụ nữ bị thương, một vài người qua đường đã dừng lại hỗ trợ. Cháu đau chú ạ, cháu đau. Thế bây giờ sao nhỉ? Tính sao bây giờ phải đến một cái chỗ nào để người ta kiểm tra chứ, đúng không? Vâng. Thế không? một cái ô tô à? Hay
Xe máy qua đi sát rồi nó quẹt này. Xe máy đi nó chẹn thế hai mẹ con ngã. Cái xe máy nó đè vào. Không đứng được, chân đang bị Đau, chân em đau không đứng được. Ở đây gần cái trạm y tế nào không nhỉ? Dìu vào trong Ra để dìu lên. Vâng. Sau một hồi bối rối, mọi người cẩn thận khiêng nạn nhân lên. Đau. Dìu nhá. Cái chân. Kéo đi thôi. Kéo đi thôi. Cậu nhắc cái chân kia đi. Đấy, đang.
Bị chảy máu chân. Phải gọi taxi. Cuối cùng, bởi không xác định được chấn thương, mọi người chọn cách gọi taxi để đưa nạn nhân đến bệnh viện. Cậu thanh niên.
Tình huống tiếp tục diễn ra tại một ngã tư nhỏ.
Một người đàn ông đi ngang qua đã dừng lại, nhưng không có hành động giúp đỡ mà lập tức bỏ đi. Ôi, đau quá. Người gì mà búa. Ôi, đau.

Thấy vết thương của nạn nhân, cô gái quyết định đi tìm thêm sự giúp đỡ.
Nghi ngờ nạn nhân bị tổn thương xương, mọi người quyết định dùng xe máy đưa đến bệnh viện mà không qua các bước sơ cứu.
Cần biết, trong trường hợp gãy xương, nạn nhân cần được cố định chỗ gãy nhằm tránh gây thêm tổn thương trong quá trình di chuyển.
Cô gái ban nãy lúc này đã quay lại cùng một bác sĩ.
Sự xuất hiện của người có chuyên môn.